Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký quyết định số 1742 QĐ-TTg thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo quyết định này, Thủ tướng thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội do có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng tại quyết định số 178 QD UBKT TVK ngày 9 tháng 8 năm 2021.
Trước đó, tại kỳ họp thứ 5 diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8 năm 2021 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với một số tổ chức đảng và đảng viên liên quan đến một số vụ án xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố, Đảng ủy.
Cơ quan Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội giai đoạn 2016-2019 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Từ đó, Ủy ban nhân dân thành phố, Sở Kế hoạch và Đầu tư, một số tổ chức cá nhân cán bộ đảng viên đã vi phạm các quy định của Đảng.
Và pháp luật của nhà nước trong quản lý, sử dụng tài chính, tài sản về đấu thầu và thực hiện các gói thầu.
Nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật xử lý hình sự.